Ông Đỗ Tiến Đông, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai cùng Thường trực Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân bị tử nạn trong vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tối ngày 27 tháng 8 trên địa bàn xã Tân Sơn, khiến 3 người chết và 2 người bị thương.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 8, một thanh niên tên là Canh điều khiển xe máy từ thành phố Pleiku đi huyện Bắc Đoa đã xảy ra va chạm cùng lúc với hai xe máy chở theo hai người lưu thông theo chiều hướng ngược lại.
Hậu quả khiến Canh và hai người tử vong tại bệnh viện, hai người bị thương, cả ba phương tiện đều hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông ban đầu xác định là do Canh điều khiển phương tiện đã không làm chủ được tốc độ dẫn đến vụ va chạm trên.
Trong sáng ngày 28 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, Ban An toàn giao thông và Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku đã đến gia đình các nạn nhân thăm hỏi, động viên, hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 3 triệu đồng.